Ngày 30 tháng 6 năm 2019, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA đã được ký kết tại Hà Nội.
Đây là một sự kiện quan trọng không chỉ đối với Việt Nam mà còn đối với cả EU, vì tạo cơ sở để quan hệ kinh tế giữa hai bên có thể phát triển hiệu quả theo cả chiều rộng và chiều sâu.
Thực tế này cũng là câu trả lời đầy thuyết phục trước những hành vi chống phá, xuyên tạc của các tổ chức, cá nhân thiếu thiện chí đối với Việt Nam về sự kiện nêu trên.
Việt Nam đang chạm đỉnh thời kỳ dân số vàng với số người trong độ tuổi lao động hoặc còn khả năng lao động chiếm khoảng 70%.
Tuy nhiên, giai đoạn này diễn ra không lâu và song hành với đó là quá trình già hóa dân số.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Hà Nội Mới có bài Tận dụng nguồn nhân lực thời điểm dân số vàng, thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Theo thống kê mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, lực lượng lao động trong độ tuổi qua đào tạo có bằng cấp.

Số người tham gia lao động có việc làm tuy cao nhưng thu nhập còn thấp.
Mức thu nhập trung bình của người lao động làm công hưởng lương mới đạt 6,94 triệu đồng một người một tháng.
Đáng lưu ý, tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên còn cao.
Đây cũng là nguyên nhân chính khiến nước ta có năng suất lao động thuộc nhóm thấp so với các nước trong khu vực và quốc tế.
Thời kỳ dân số vàng được ví như tuổi thanh xuân của con người, chỉ diễn ra trong một số năm.
Bởi vậy không cách nào tốt hơn là các ngành.
Địa phương và mỗi người lao động cần tận dụng, phát huy sức trẻ để bứt phá.
Sự sống của người mẹ bị ung thư giai đoạn cuối rất mong manh, có thể ra đi bất cứ lúc nào.
Nhưng vẫn cố gắng gượng sức lực ít ỏi cuối cùng để đón chào con chào đời.
Hành trình kỳ diệu của mẹ con Bình An là nội dung bài viết trên báo Thanh Niên.
Chị Nguyễn Thị Liên, huyện Lý Nhân, Hà Nam được phát hiện ung thư vú giai đoạn cuối khi thai được hơn 3 tháng.
Nhưng chị Liên quyết định giữ lại thai nhi.
Gần 2 tháng nằm viện, bệnh nhân không thể nằm thở mà phải ngồi 24 trên 24 giờ, mỗi ngày chỉ ngủ được 2 giờ.
Mệt mỏi, đau đớn do ung thư vú đã di căn xương phổi.
Bằng tình mẫu tử thiêng liêng, vượt qua mọi khó khăn và thử thách, bé Đỗ Bình An đã chào đời nặng 1,5 kg.
Đây có lẽ là một ca kinh điển phải đưa vào trong sách, viết thêm một chương bệnh học mới, đó là bệnh ung thư và thai nghén.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, giám.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương chia sẻ khi tiễn bé Đỗ Bình An và sản phụ ung thư giai đoạn cuối Nguyễn Thị Liên ra viện ngày 15 tháng.
Bùng phát dịch vụ chia sẻ chỗ ở là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Dịch vụ chia sẻ chỗ ở home sharing ở Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ và trở thành một hình thức đầu tư kinh doanh thực thụ.
Thị trường home sharing Việt Nam đang trong giai đoạn phát triển nhanh nhất khu vực, gắn với tốc độ phát triển của ngành du lịch. Ở một.
Số thành phố lớn như Đà Lạt, Nha Trang đang có tình trạng bùng phát home sharing.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội cũng tăng gấp 3 lần trong vài năm gần đây và gắn liền với gia tăng là sự rủi ro.
Trên báo Lao động số ra hôm nay phản ánh thực tình trạng vũ khí sát thương len lỏi vượt biên giới.
Pháp luật nghiêm cấm các hành vi chế tạo, tăng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán, nhập khẩu, xuất khẩu trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong khi đó, các loại súng hoa cải, súng bắn bi sắt, súng bắn đạn trì nằm trong danh mục cấm mua bán, sử dụng.
Tàng trữ trái phép do có tính sát thương cao, gây nguy hiểm đến tính mạng, hiện đang bày bán tràn lan trên Internet.
Nếu muốn có thể đặt hàng dễ dàng, hàng được chuyển đến tận nhà.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Công Thương.
Thời gian gần đây, tình hình vi phạm về an toàn thực phẩm diễn biến phức tạp.
Gây lo lắng, bức xúc trong xã hội.
Chỉ tính riêng 5 tháng đầu năm 2019, lực lượng quản lý thị trường cả nước đã xử lý 2.103 vụ việc vi phạm về an toàn thực phẩm.
Số tiền xử phạt vi phạm hành chính 6,1 tỷ đồng, trị giá tang vật thu giữ hơn 9,6 tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, các cơ quan chức năng đã tăng cường nhiều hoạt động kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, việc vẫn còn một lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm trà trộn trên thị trường khiến người tiêu dùng hoang mang. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.